Ngày 8 tháng 9 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Công an tổ chức diễn tập phương án.
Phòng chống thiên tai, bão lũ, tìm kiếm cứu nạn và đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực Đông Bắc năm hai nghìn hai mươi.
Cuộc diễn tập đã huy động gần 2.000 người, bao gồm các lực lượng thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật, Cục Cảnh sát Giao thông.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, các sở ban ngành của tỉnh Quảng Ninh, cán bộ công nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn Âu Lạc.
Thuộc tập đoàn Tuần Châu và quần chúng nhân dân địa phương, cùng với hàng trăm loại vũ khí, phương tiện hiện đại tham gia.
Các tình huống diễn tập sát với thực tế giúp cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động nói riêng và các lực lượng tham gia nói chung.
Rèn luyện được những kỹ năng cơ bản trong công tác tìm kiếm cứu nạn, ứng phó với tác động của biến đổi khí hậu.
Và nâng cao kỹ năng hiệp đồng giữa các lực lượng trong công tác khắc phục hậu quả do thiên tai bão lũ, tìm kiếm cứu nạn.
Và bảo đảm an ninh trật tự xảy ra trong thực tế.
Cuộc diễn tập cũng góp phần quan trọng trong việc nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của các cấp, các ngành, đoàn thể, cán bộ và quần chúng nhân dân.
Trong việc chủ động sẵn sàng ứng phó với tác động của biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai bão lũ, tìm kiếm cứu nạn và đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời rà soát đánh giá yếu kém trong trang bị, tổ chức lực lượng để có cơ sở đề xuất bổ sung phương án luyện tập, phương tiện trong công tác cứu hộ cứu nạn. Là kiểm tra khả năng luyện tập và thực hiện các nhiệm vụ trong phòng chống bão lũ, tìm kiếm cứu nạn, đảm bảo an ninh trật tự của các lực lượng trong công an nhân dân, nâng cao nhận thức của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân các cấp cũng như các cấp, các ngành.
Các đoàn thể quần chúng, cấp ủy chính quyền các địa phương và nhân dân trong cái việc nhận thức về những phức tạp, khó khăn và hậu quả khôn lường của bão lũ thiên tai.
Nâng cao khả năng điều hành chỉ huy và phối hợp của lực lượng công an nhân dân, các lực lượng vũ trang với cấp ủy chính quyền các địa phương khi có tình huống bão lũ thiên tai xảy ra.
Sau 2 tháng tập luyện và thực hiện nhiệm vụ, cuộc diễn tập đã diễn ra thành công tốt đẹp, bảo đảm các mục tiêu yêu cầu đề ra, an toàn tuyệt đối về người, tài sản và phương tiện tham gia.
Nó góp phần giúp cho các lực lượng có thể sẵn sàng đối phó với mọi tình huống bất trắc có thể xảy ra và hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân.